Hà Nội có thêm 5 ca COVID-19. Sáng ngày 7 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết, từ 18 h ngày 6 tháng 9 đến 6 h ngày 7 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 5 bệnh nhân mắc COVID-19, trong đó 1 ca tại cộng đồng, 4 ca tại khu cách ly. Phân bố theo quận, huyện, Hà
Đống Đa 1, Cầu Giấy 1, phân bố theo chùm ca bệnh, chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 4, sàng lọc ho sốt 1.
Thông tin cụ thể, chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng bốn.
TDH, nam, sinh năm 1974, Hàng Bột, Đống Đa.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân DTK đã được xét nghiệm hai lần âm tính và chuyển cách ly tập trung từ ngày 22 tháng 8.
Ngày 6 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính.
Nthh, nữ, sinh năm 1977.
NQL, nữ, sinh năm 2009.
Địa chỉ Quang Trung, Hà Đông.
Các bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NPT, ngày 5 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính.
Nth, nữ, sinh năm 1983, Phú Lương, Hà Đông.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NTTP, được xét nghiệm lần một âm tính và chuyển cách ly tập trung từ ngày 3 tháng 9.
Ngày 6 tháng 9 xuất hiện ho, đau họng, được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính.
Chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng một.
NTP, nam, sinh năm 1968, Nghĩa Đô, Cầu Giấy.
Bệnh nhân có tiền sử nhiễm SARS cov hai ngày 8 tháng 11 năm 2020 tại Nga.
Ngày 3 tháng 9, bệnh nhân có đi tiêm vaccine tại số 21 Trung Liệt.
Ngày 6 tháng 9, bệnh nhân đưa người nhà đi khám tại phòng khám đa khoa Medlatec Tây Hồ.
Được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Phòng khám đa khoa Medlatec thực hiện, hiện tại không triệu chứng.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là ba năm trăm.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 566 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly.